Biết dạng nấm độc, nấm tươi tự trồng ăn được mới hái, nên nấu ăn ngay, nếu để ôi, dập nát có thể hình thành độc tố mới gây ngộ độc. Không ăn nấm đã bị thối rữa, ôi thiêu.
Cách xử trí khi bị ngộ độc.
Sau khi ăn nấm nếu cảm thấy khó chịu, buồn nôn, hoa mắt, chóng mặt, đau bụng, nhìn không rõ phải báo ngay với người nhà và lập tức đến cơ sở y tế gần nhất nếu tự đi được.
Khi phát hiện người nghi là bị ngộ độc do ăn nấm, phải bình tĩnh, nhanh chóng tìm mọi cách làm cho bệnh nhân nôn hết ra thức ăn như móc họng, lấy lông gà rửa sạch ngoáy họng, cho uống thật nhiều nước đến khi nôn ra nước trong.
Sau đó đưa ngay người bệnh đến các cơ sở y tế gần nhất để cấp cứu và điều trị. Đưa cả những người cùng ăn nấm dù chưa có biểu hiện triệu chứng đến cơ sở y tế gần nhất, mang mẫu nấm còn lại hoặc thức ăn chế biến từ nấm còn lại tới cơ sở y tế để sơ bộ xác định loại nấm và gửi đi xét nghiệm. Nếu ăn phải độc chất mà.
Nghi ngờ bị độc rồi mà chưa nôn thì móc họng để nôn ra. Nhưng thật ra khi người ta ăn nấm vào thì người ta tin là cái nấm là lành, và chưa buồn nôn thì người ta không nghĩ là người ta mắc bệnh.
Còn một khi đã cái buồn nôn thì nôn không ngăn cản được, tự tự cái độc chất đấy nó gây nôn, như tất cả 10 cái bệnh nhân này đều nôn rất dữ dội, sau đó là tiêu chảy rất dữ dội thì thể trở thành ra không cần phải gây nôn nữa.
Tức là nôn và tiêu chảy rất nhiều sẽ dẫn đến là mất nước và nếu như không được bù nước kịp thời thì sẽ tụt huyết áp luôn.
Cho nên một cái nữa mà người dân có thể tự làm được là khi thấy.
Nôn và tiêu chảy nhiều thì phải uống oresol. Oresol tức là pha đúng tiêu chuẩn một gói với 1 lít và cứ tiểu ra bao nhiêu, tiêu ra bao nhiêu nước thì uống vào bấy nhiêu. Sau đó là phải nhanh chóng đến viện.
Cũng theo các bác sĩ, khi bị ngộ độc nấm, tuyệt đối không được cho bệnh nhân uống các loại thuốc có rượu, vì rượu sẽ làm chất độc của nấm ngấm rất nhanh vào máu, làm tăng hiệu lực của độc tố trong cơ thể.
Để phòng ngừa ngộ độc nấm, người dân cần tuyệt đối không ăn nấm lạ, nấm không rõ nguồn gốc, xuất xứ, chỉ được sử dụng nấm khi biết chắc chắn nấm đó không chứa chất độc hại.
Không ăn thử hoặc cho động vật ăn thử vì có loại nấm xuất hiện ngộ độc rất muộn, 20 đến 24 giờ, vì khi thử không biết được loại nấm độc hay không nên rất nguy hiểm, có thể chết người nếu thử phải nấm độc.
Không hái nấm non để ăn vì chưa thấy hết đặc điểm cấu tạo của nấm nên không xác định rõ loại nấm, không ăn nấm quá già.
Khi bị ngộ độc nấm, cần phải đưa tất cả những người bị ngộ độc và cả người cùng ăn nấm dù chưa có biểu hiện triệu chứng đến các cơ sở y tế gần nhất để được cứu chữa và theo dõi.
Nấm tươi mới hái nên sơ chế và sử dụng ngay, vừa đảm bảo an toàn vừa giúp các chất dinh dưỡng trong nấm không bị mất đi.
Nếu để nấm lâu ngày, không bảo quản cẩn thận, nấm bị ôi và nát cũng có thể chuyển thành nấm độc.